Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, Công an tỉnh Lào Cai nhận thức đầy đủ sâu sắc tinh thần của nghị quyết.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Coi đây là trách nhiệm của từng cơ quan, đơn vị và sự góp phần không nhỏ của quần chúng nhân dân.
Đảng bộ Công an tỉnh Lào Cai đã bám sát sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh, triển khai đồng bộ đưa nghị quyết đi vào cuộc sống.
đảng bộ công an trung gương bộ công an và ủy ban nhân dân tỉnh triển khai đồng bộ đưa nghị quyết đi vào cuộc sống

Thì tỉnh Lào Cai cũng có những khó khăn về tình hình an ninh trật tự do những điều kiện tự nhiên đặc thù của tỉnh giáp biên, đường biên giới dài, nhiều đường mòn lối mở, gây ra những khó khăn không nhỏ trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12, Công an tỉnh Lào Cai quyết tâm thực hiện quyết liệt, bài bản, khoa học, bám sát nội dung nghị quyết để nghị quyết 12 nhanh chóng lan tỏa đến từng hộ dân, từng người dân.
Cụ thể hóa nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an tỉnh đã khẩn trương tham mưu với Tỉnh ủy triển khai các kế hoạch quán triệt toàn bộ các cái nội dung của nghị quyết 12 đến toàn bộ các đảng bộ của tỉnh Lào Cai, đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Lào Cai trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng các yêu cầu nhiệm vụ trong cái tình hình mới.
Đồng thời, Đảng ủy Công an tỉnh xây dựng các kế hoạch tổ chức quán triệt học tập nghị quyết 12 cho toàn thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh, tạo sự thống nhất cao về ý chí và hành động trong tổ chức thực hiện nghị quyết 12.
Vùng sâu của xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai là thôn Nậm Sò. Để đến được thôn là một quãng đường rừng núi rất hiểm trở. Điều kiện tự nhiên và xã hội nơi đây còn gặp nhiều khó khăn.
Trên địa bàn thôn chiếm 95% dân số là đồng bào dân tộc Mông và Dao. Trước khi có lực lượng công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã, thì đây là thôn phức tạp về tình hình an ninh trật tự, nhất là tồn tại những hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Bà Đặng Thị Dần nhiều năm là trưởng thôn Nậm Sò. Sự tận tụy cần mẫn của bà Dần được người dân trân quý. Bà cũng chủ động phối hợp với công an xã Bản Việt và đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Thường xuyên tổ chức các buổi tuyên truyền cho chị em phụ nữ trên địa bàn thôn hiểu rõ thủ đoạn tinh vi của loại tội phạm mua bán người. Từ đó các chị em nâng cao cảnh giác cho bản thân, đồng thời tuyên truyền lại cho gia đình, người thân phòng ngừa loại tội phạm mua bán người.
Cùng với công an xã chính quy, bộ đội biên phòng, bà Đặng Thị Dần cũng thường xuyên vận động quần chúng chấp hành những quy định của pháp luật, đặc biệt là tuyên truyền để phòng ngừa những vấn đề về an ninh trật tự, những vấn đề về xuất nhập cảnh trái phép.
Tôi là một tổ trưởng tổ an ninh tự quản thì thường xuyên thì chúng tôi cũng sinh hoạt rồi mời cán bộ an ninh xã rồi biên phòng vào cùng phối hợp sinh hoạt, tuyên truyền những cái nội dung, những cái tới này cần những cái gì thì chúng tôi tuyên truyền vậy, chúng tôi lại tuyên truyền vào dân.